Nước thải, chất thải hàng ngày xả thẳng ra môi trường, bất chấp những ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân xung quanh.
Đây là thực trạng đã diễn ra trong nhiều năm tại một lò giết mổ gia súc tại phường Tân Giang, thành phố Hà Tĩnh, nhưng đến nay vẫn chưa được giải quyết.
Luôn trong tình trạng đóng cửa, phải mắc rèm trước nhà, trước phòng để tránh ruồi nhặng từ các lò mổ, bịt khẩu trang dù ở bất cứ đâu là tình trạng từ nhiều năm nay của người dân khối phố 10, phường Tân Giang, thành phố Hà Tĩnh.
Theo phản ánh của người dân địa phương, vào những ngày nắng nóng, mùi hôi bốc lên, cao điểm vào buổi trưa hoặc chiều tối khi có gió, ruồi nhặng dày đặc khắp nơi.
Còn vào mùa mưa, nước thải từ các bể chứa tràn hết ra đường, làm ảnh hưởng rất lớn đến sức khỏe của hàng trăm hộ dân sống nơi đây.